Ngày hôm nay mùng 2 tháng 1, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Dự tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Và đón nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Huyện Tiền Hải đã huy động nguồn lực gần 2.250 tỷ đồng để thực hiện các tiêu chí.
Trên địa bàn huyện có hơn 120 km đường trục xã, liên xã được nhựa hóa, bê tông hóa đạt chuẩn.
Hơn 870 km đường trục thôn được cứng hóa.
Thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn năm 2019 ước đạt 45,7 triệu đồng một người.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 1,7.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng trao bằng chứng nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Năm 2019 cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Tiền Hải.
Cũng trong thời gian làm việc tại địa phương, đồng chí Trần Quốc Vượng đã đến dự và trao tặng quà.
Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam xuân Canh Tý năm 2020.
Cho 150 đại biểu hoạt động kháng chiến có con em nhiễm chất độc da cam.
Đang sinh sống tại huyện Tiền Hải, Kiến Sương, Thái Thụy.
Trao 200 triệu đồng cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.